Về du lịch, về giao thương cho Việt Nam và Mỹ.
Sự kiện tiếp nối chuỗi hoạt động tại Mỹ của hãng trong tháng 9 năm 2021.
Bao gồm chính thức công bố đường bay thẳng Việt Mỹ.
Ra mắt tổng đại lý đại diện của hãng tại thị trường Mỹ.
Ký kết thỏa thuận lựa chọn động cơ Gen X và gói bảo dưỡng cho tàu bay Boeing 7879.
Trị giá khoảng 2 tỷ đô la Mỹ với GE Aviation dưới sự chứng kiến của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ký kết thỏa thuận với CFM International về việc lựa chọn động cơ LEAP 1A.
Và dịch vụ bảo dưỡng cho 50 máy bay A320, A321neo.
Ký kết trở thành đối tác thương mại đầu tiên của Los Angeles.
Ký kết trở thành hãng bay Việt là đối tác thương mại đầu tiên của thành phố Los Angeles, Mỹ.
Ký kết hợp tác với sân bay quốc tế San Francisco.
Vào khoảng hơn 16 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Trên quốc lộ 61.
Đoạn thuộc ấp Nhân Thuận 1, xã Nhân Nghĩa A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Đã kịp thời ngăn chặn một tài xế không chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Cố tình điều khiển xe tải vượt chốt kiểm soát.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh, lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành kiểm tra xe tải đi từ thành phố Cần Thơ.
Về thành phố Vị Thanh thì phát hiện người điều khiển phương tiện không phải là tên của tài xế.
Đã đăng ký như trong mã luồng xanh của phương tiện.
Do vậy, lực lượng làm nhiệm vụ đã buộc người và xe quay đầu nhưng tài xế không chấp hành.
Và cố tình lái xe vượt chốt bỏ chạy về hướng thành phố Vị Thanh.
Khi chạy được khoảng 2 km thì đối tượng bị lực lượng làm nhiệm vụ đuổi kịp đưa về làm việc.
Tại chốt kiểm soát, đối tượng tên Nguyễn Hữu Tuấn xuất trình giấy test COVID-19 có kết quả âm tính.
Và khai chỉ là người lái xe thuê từ thành phố Cần Thơ xuống thị trấn 1 huyện Châu Thành A để lấy rau củ.
Hiện công an huyện Châu Thành A đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Hữu Tuấn.
Và tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô, buộc Tuấn điều khiển phương tiện quay trở về.
Không quản những vất vả, gian khó, thậm chí là hiểm nguy, nhiều tháng vừa qua lực lượng công an đã dốc toàn lực.
Để ngăn chặn đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, vô cảm trước những sự hy sinh đó, thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh An Giang đã có không ít người.
Có những hành vi cản trở chống đối, thậm chí còn tấn công lại.
Lực lượng làm nhiệm vụ khi bị nhắc nhở thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Mặc dù chưa đủ tuổi để chạy xe máy, nhưng sáng ngày 1 tháng 9, Trần Quang Trí, sinh năm 2004.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, điều khiển xe máy trên quốc lộ 91.
Khi đến ấp Vĩnh Lộc, thị trấn Cái Dầu, Trí bị tổ tuần tra phòng chống dịch covid mười chín của công an huyện.
Ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, Trí liền tăng ga bỏ chạy.
Lúc này, Trung úy Đặng.
Nguyễn Hoàng Kha, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an huyện Châu Phú.
Đang làm nhiệm vụ gần đó tiếp tục ra hiệu lệnh dừng xe thì bị Trí đâm bị thương.
Sau khi đối tượng đâm vào thì cả hai chiếc xe cùng ngã xuống đường, kéo lê một đoạn.
Sau khi ngã thì dù bị thương nhưng mà với tinh thần quyết tâm.
Bản thân cố đứng dậy để bắt giữ đối tượng lại, chờ các đồng chí khác để đến.
Để xử lý. Và còn bản thân thì được các đồng chí đưa lên xe cấp cứu để đến bệnh viện.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang, nhiều đối tượng ngang nhiên không chấp hành các quy định.
Phòng chống dịch, thậm chí là chống đối, tấn công lại lực lượng chức năng khi được nhắc nhở.
Yêu cầu thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Điển hình như trường hợp của đối tượng Nguyễn Hoàng.
Suốt, chú huyện An Phú, tỉnh An Giang. Khi được đề nghị lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Suốt đã không hợp tác mà đưa ra yêu cầu phải được lựa chọn loại vaccine mình mong muốn để tiêm mới.
Cho lấy mẫu. Mặc dù đã được vận động, thuyết phục nhưng Suốt vẫn không chấp hành và vào nhà lấy dao.
Ra tấn công lực lượng lấy mẫu và chém bị thương cán bộ công an xã Khánh An. Hành động liều lĩnh.
Manh động và xem thường pháp luật của Suốt vừa bị Tòa án Nhân dân huyện An Phú tuyên phạt 30 tháng.
Tù về tội chống người thi hành công vụ.

Hành vi chống đối, thậm chí tấn công lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 đáng lên án và là hành vi xâm phạm quyền lợi, sự an toàn của cả cộng đồng.
Pháp luật nghiêm minh sẽ luôn có những bản án thích đáng cho những hành vi côn đồ, xem thường pháp luật này.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Mặc dù không có mâu thuẫn từ trước nhưng khi có hơi men trong người.
Hai đối tượng là Châu Di cùng với Châu Tích đã dùng cây đánh chết anh Huỳnh Ngọc Đấu.
Ngoài ra hai đối tượng còn cướp đi chiếc điện thoại di động của nạn nhân.
Bị cáo Châu Di đã bị tuyên án 23 năm tù về tội giết người và cướp tài sản.
Trong phiên xét xử diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Riêng đối tượng Châu Tích đã bỏ trốn sau khi gây án và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 1 năm 2021.
Trong lúc nhậu cùng Di và nhóm bạn tại ấp Bà Đen, xã An Cư, huyện Tịnh Biên.
Tích nhìn thấy Huỳnh Ngọc Đấu đang ngồi trên xe máy dừng sát lề đường và nghe điện thoại.
Tích liền rủ Di cầm khúc cây tầm vông ra đánh đấu.
Di đánh vào lưng Đấu, còn Tích dùng khúc gỗ vuông đánh vào vùng đầu, cổ và mặt khiến Đấu bất tỉnh gục trên xe.
Thấy Đấu không còn cử động, Di đến lấy chiếc điện thoại di động của nạn nhân rồi cả hai rời khỏi hiện trường.
Đến 1 giờ 30 phút sáng ngày mười tháng 1, tổ công tác của công an huyện Tịnh Biên trên đường tuần tra phát hiện Đấu đã tử vong.
Đến ngày 26 tháng 1, Di bị lực lượng công an bắt giữ, còn Tích bỏ trốn khỏi địa phương sau khi gây án và đang bị truy nã.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên 23 năm tù.
Hội đồng xét xử còn buộc bị cáo Di có trách nhiệm bồi thường số tiền 190 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ 6 bánh heroin và nhiều giấy tờ có liên quan.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Mùa A Phong sinh năm 2006 và Sùng A Dính sinh năm 1999.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Khám xét người và phương tiện.
lực lượng công an
An thu giữ 6 bánh, khối lượng khoảng 2,2 kg heroin, hai xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người lạ mặt về bán kiếm lời.
Và hiện công an huyện Điện Biên đang điều tra mở rộng chuyên án.
Vừa qua khi kiểm tra một nhà nghỉ thuộc xóm Nam Phong 3 xã Hưng Đạo.
Công an thành phố Cao Bằng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 3 bánh heroin có khối lượng gần 983 gram.
Đối tượng sinh năm 1991, trú tại tỉnh Hưng Yên và hiện đang được giam giữ chờ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn tại Hà Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 3 tháng đối với 13 đối tượng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Trước đó vào ngày 19 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet qua hệ thống trang web quốc tế với quy mô lớn.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website bongda88com.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia cá cược.
Quá trình điều tra.
Cơ quan điều tra xác định lượng tiền các đối tượng giao dịch từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến nay ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
đối với mười ba đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ